Ủy ban nhân dân tp Hcm vừa có văn bản gửi các sở ngành liên quan về việc hỗ trợ hoàn tất thủ tục đầu tư.
Và đẩy nhanh tiến độ khởi công dự án bãi đậu xe ngầm tại sân khấu ca nhạc Trống Đồng, quận 1.
Ubnd tp giao Sở Tài nguyên và Môi trường tham mưu đề xuất phương án để nhà đầu tư tiếp tục triển khai các bước tiếp theo của dự án.
Quận 1 được giao khẩn trương hoàn thành thủ tục lập phương án bồi thường, hỗ trợ di rời liên quan đến dự án.
Riêng với chủ đầu tư, UBND thành phố đề nghị chủ động liên hệ với các cơ quan liên quan để được hướng dẫn hoàn tất các thủ tục đầu tư.
Khởi công dự án theo đúng tiến độ đã cam kết trong năm 2020. Trường hợp không gửi dự án theo đúng tiến độ, thành phố sẽ thu hồi dự án.
Dự án bãi đậu xe ngầm Trống Đồng được Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận chủ trương đầu tư và giao đất từ giữa năm 2000.
Song bất động suốt 9 năm qua bởi bị hàng loạt vướng mắc. Cũng do bất động trong 9 năm, mới đây dự án bãi đậu xe ngầm công viên Lê Văn Tám đã được thành phố cho dừng.